Đây. Cuối năm 2019, anh A Lăng Như chính thức khởi xướng mô hình du lịch cộng đồng Cơ Tu đầu tiên ngay chính quê hương mình với sự hỗ trợ của chính quyền xã Hòa Bắc. Các lớp đào tạo nghề và các tổ dệt thổ cẩm truyền thống được tổ chức nhằm giải quyết việc làm cho nhiều phụ nữ trong thôn để vừa tăng thêm thu nhập, vừa để du khách trải nghiệm.
Nghĩ đến cái việc bây giờ là muốn giữ được cái môi trường trong lành, muốn được là có công ăn việc làm và gắn với bảo tồn văn hóa của mình.
Thì mình phải làm một cái du lịch đó, từ đó là mình mới khơi dậy ý chí của đồng bào.
Một số hộ cũng họ cũng không có tâm huyết để làm vì họ cũng kiếm cái sinh nhai. Thì sau một thời gian mình thuyết phục một số hộ thì người ta tham gia vào làm.
Anh Như là một người rất năng nổ và một người đảng viên trong thôn, bí thư kiểm trưởng ban và rất có lòng để có.
anh a lăng như là một người rất năng nổ và một người đảng viên trong thôn biết thư kỹ trưởng bang và rất có tấm lòng để giúp đỡ bà con
Ngoài những buổi họp dân, Bí thư Như còn cầm tay chỉ việc cho bà con cách làm du lịch cộng đồng.
Để chính mỗi người dân nơi đây trở thành hướng dẫn viên du lịch, từng bước đưa văn hóa Cơ Tu ở xã Hòa Bắc đến với mọi miền.
Bí thư Như đã linh hoạt đưa điệu múa Tân Tung Ra Giá của đồng bào mình vào buổi sinh hoạt văn hóa truyền thống.

Từ hiệu quả bước đầu của mô hình du lịch cộng đồng gắn với xây dựng văn hóa, nếp sống văn minh của người Cơ Tu do Bí thư Như khởi xướng và thực hiện.
Chính quyền địa phương đã đầu tư kinh phí làm một số đường bê tông liên thôn giúp người dân và du khách đi lại thuận tiện hơn.

chính quyền địa phương đã đầu tư kinh phí làm một số đường bê tông liên thôn giúp người dân và du khách đi lại thuận tiện hơn